Bà Rịa Vũng Tàu 461, Phú Yên 459, Bình Phước 457, Tây Nguyên 454, Điện Biên 424, Đắk Nông 391, Nam Định 387, Quảng Trị 386, Bến Tre 381, Thanh Hóa 368, Ninh Bình 365, Hải Phòng 288, Quảng Nam 264, Thừa Thiên Huế 237, Trà Vinh 200, Bình Dương.
Khánh Hòa 150, Bình Thuận 124, Đồng Tháp 85, Long An 85, An Giang 83, Sóc Trăng 83, Bạc Liêu 72, Con Tum 64, Kiên Giang 32, Đồng Nai 29, Cần Thơ 21, Ninh Thuận 10, Tiền Giang 6 và Hậu Giang 6.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Quảng Ninh 526, Lạng Sơn 450, Lào Cai bốn trăm linh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó

Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 70.368 ca trên một ngày.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.867.045 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.

Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 99.796 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 9 859 306 ca.
Trong đó có 7 841 mười tám bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
502 111, tp hcm 596 940, Nghệ An 402 907, Bình Dương 379 64 và Hải Dương ba trăm linh.
Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế cdc kcb vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 55.873 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 7 843 835 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 1.942 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.336 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 262 ca, thở máy không xâm lấn 0 ca, thở máy xâm lấn 259 ca, ECMO 15 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 phút ngày 3 tháng 4 đến 17 h 30 phút ngày 4 tháng 4 ghi nhận 42 ca tử vong tại.
Đồng Nai 5 ca trong 2 ngày, Gia Lai 4 ca trong 2 ngày, An Giang 3 ca trong 2 ngày, Bến Tre 3, Kiên Giang 3, Quảng Ninh 3, Trà Vinh 3, Bạc Liêu 2, Hải Dương 2, Phú Thọ 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Định 1, Cà Mau 1, Cần Thơ 1, Đắk Nông 1, Hà Nội 1, Khánh Hòa 1, Sóc Trăng 1, Tp Hcm 1.
Tuyên Quang 1, Vĩnh Long 1 và Yên Bái 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 41 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.642 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ.

Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN.
Và sáng 4 tháng 4, tại hội nghị trực tuyến hướng dẫn triển khai cấp hộ chiếu vaccine và quán triệt việc bổ sung.
Xác thực thông tin tiêm chủng COVID-19, đại diện Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế cho biết đến nay.
Công tác chuẩn bị triển khai cấp hộ chiếu vaccine cơ bản đã hoàn thành.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn, đến thời điểm hiện tại, tỷ lệ bao phủ vaccine COVID-19 tại Việt Nam.
Đã đạt mức rất cao trong khu vực và quốc tế.
Việt Nam hiện là một trong sáu nước có tỷ lệ bao phủ tiêm vaccine cao nhất trên thế giới.
Thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng vaccine covid mười chín, đến nay cả nước đã tiêm hơn 206 triệu liều vaccine.
Tỷ lệ bao phủ vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên mũi 1 là gần 100%, mũi 2 là 99% và.
Tỷ lệ đã tiêm mũi ba đạt khoảng 50.
Đối với người từ 12 đến 17 tuổi, tỷ lệ mũi 1 là 99% và mũi 2 là 94.
Bộ Y tế và các địa phương cũng đang chuẩn bị để tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Trong đầu tháng 4 năm 2020.
Ông Thuấn nói, tháng 12 năm 2021, Bộ Y tế đã ban hành quyết định số 5772 trên QD gạch Bộ Y tế.
Về biểu mẫu và quy trình cấp hộ chiếu vaccine.
Sau đó, Bộ Y tế đã phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông cùng với các đơn vị liên quan xây dựng chức năng.
Trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín và các hệ thống liên quan phục vụ cho việc ký số và cấp hộ chiếu vaccine.
Đến nay, cơ bản các hệ thống đã hoàn thành, sẵn sàng cho việc cấp hộ chiếu vaccine cho người dân trên cả nước.
Tuy nhiên, theo ông Thuấn, đến ngày 1 tháng 4, cả nước đã tiêm hơn 206 triệu liều vaccine.
Tuy nhiên, trên hệ thống phần mềm tiêm chủng mới ghi nhận thông tin hơn 197 triệu mũi tiêm.
Như vậy, còn gần 9 triệu mũi tiêm chưa được nhập lên hệ thống, tương ứng với trên 4% tổng số mũi tiêm.
Cùng đó, theo số liệu của Bộ Công an, tính đến ngày 30 tháng 3, nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19.
Đã gửi sang cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư 154 triệu mũi tiêm.
Còn khoảng 42 triệu mũi chưa gửi, bao gồm các mũi tiêm chưa nhập và các mũi tiêm đã nhập nhưng thiếu thông tin cơ bản không thể gửi.
Trong số 154 triệu mũi tiêm gửi sang đã xác thực đúng thông tin.
Được hơn 112 triệu mũi tiêm, còn lại hơn 41 triệu mũi tiêm xác thực sai thông tin.
Ông Thuấn nêu rằng, Bộ Y tế đã có nhiều văn bản đôn đốc chỉ đạo xử lý các vấn đề nêu trên.
Nhưng kết quả thực hiện xử lý chưa được cao và hoàn thành đúng tiến độ.
Tuy độ bao phủ vaccine ở Việt Nam đang ở mức cao nhưng không vì thế chúng ta chủ quan với dịch.
Bởi virus SARS-CoV-2 luôn có những biến thể mới.
Song song với việc tiêm vaccine, mỗi người dân vẫn nên thực hiện nghiêm túc những quy định phòng chống dịch khác.
Như khử khuẩn hay đeo khẩu trang khi đến nơi đông người.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO mới đây thông báo XE, biến thể mới của SARS-CoV-2.
Dường như có mức lây nhiễm cao hơn 10% so với biến thể phụ BA2 của Omicron.
XE vẫn được coi là thuộc về Omicron, ít nhất là cho đến khi tìm thấy sự khác biệt đáng kể.
Về đặc điểm lây truyền và bệnh tật.
Các chuyên gia y tế thế giới nhận định biến thể XE được cho là biến thể lai giữa hai biến thể phụ của Omicron.
Là BA.1 và BA.2 hiện chiếm tỷ lệ nhỏ trong số các ca mắc trên toàn cầu.
Về vấn đề này, bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Hội truyền nhiễm tp hcm cho rằng.
Chưa chắc XE, virus tái tổ hợp giữa hai biến chủng phụ của Omicron.
Lây lan nhanh hơn BA2 khi nó đã xuất hiện ở Anh 2 tháng rưỡi mà vẫn chưa thể lấn át.
Theo Cục An ninh Y tế Anh, XE đã xuất hiện từ ngày 19 tháng 1 và từ đó đến ngày 2 tháng 3.
Có 637 trường hợp mắc được báo cáo ở Anh.
Theo Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh, cứ 13 người thì có một người nhiễm virus trong tuần lễ trước ngày 27 tháng 3.
Tuy nhiên, XE được tìm thấy trong chưa đầy 1% tổng số trường hợp được giải trình tự gen.
Bác sĩ Khanh cho rằng WHO bàn đến XL là vì nhận định thấy nó có thể lây lan nhanh hơn.
Tuy nhiên, tuyên bố của WHO cũng cho rằng cần xem xét thêm.
Bởi ngay cả việc lây lan nhanh hơn này cũng chưa chắc.
XE đã xuất hiện từ tháng 1.
Nhưng vẫn không chiếm được ưu thế trong cộng đồng ở Anh.
Như vậy, không chắc nó lây lan nhanh hơn vì cái nào lây nhanh hơn, cái đó sẽ lấn át.
Như Omicron nhanh chóng lấn át Delta và BA2 cũng nhanh chóng lấn át BA1.
Nhưng dù nó có lây lan nhanh hơn mà không gây bệnh nặng hơn.
Thì không có vấn đề gì, bác sĩ Khanh nhận định.
Theo ông Khanh, hiện tượng virus tái tổ hợp đột biến để tạo nên những nhánh phụ của một biến chủng không có gì mới.
Ngay cả Delta thật ra cũng có nhiều nhánh phụ.
Nhưng người ta không bàn.
Vì không thấy khác biệt về mặt lây truyền hay độc lực.
Omicron thật ra đã có BA3 nhưng sau này cũng không bàn nữa.
Vì nó không lấn át được các biến chủng phụ trước đó.
Và cũng không cho thấy sẽ có nguy cơ gây bệnh nặng hơn.
Bỏ qua yếu tố về tốc độ lây lan, tôi đánh giá biến thể này có độc lực nhẹ.
Sẽ ngày càng thuần với con người, ông nói.
WHO cho biết, thời gian qua giới khoa học đã theo dõi ba biến thể mới gồm XD, XF và XE.
Trong đó hai biến thể XD.
Và XF là những dạng kết hợp của biến thể Delta và BA1 hay gọi là Delta Crohn.
Hai biến thể này đã được nhắc tới từ vài tháng nay.
Nhưng chưa thực sự gây ra những thay đổi đáng kể trong diễn biến dịch bệnh thế giới.
Về mối nguy hiểm khi biến thể mới xuất hiện, bác sĩ Khanh nhận định.
Trong cộng đồng đã có nhiều người vừa có miễn dịch từ vaccine.
Vừa có miễn dịch vì đã là F khỏi bệnh sẽ giúp kìm hãm số ca.
Cho dù có xuất hiện biến chủng mới hay biến chủng phụ mới.
Qua các thống kê.
Người nhiễm Delta rồi vẫn có thể nhiễm lại Omicron.
Nhưng tỷ lệ vẫn thấp hơn so với người chưa từng nhiễm.
Nhưng đã nhiễm ba một rồi.
Thì khả năng nhiễm ba hai cực thấp.
Chỉ một vài phần triệu theo thống kê từ Đan Mạch.
Do đó, ông khuyên người dân không nên lo lắng trước XE.
Virus không ngừng biến đổi nhưng thường là theo hướng thuần dần với con người.
Lây lan ngày càng nhanh nhưng bệnh ngày càng nhẹ.
Omicron là một ví dụ, bác sĩ Khanh nói.
Tại Việt Nam, hiện chưa có báo cáo ghi nhận ca nhiễm biến thể XE.
Các biến thể xuất hiện.
Gần đây phổ biến là Omicron BA.1, BA.2.
Vì nhiều người dân đã được tiêm chủng ngừa covid mười chín.
Nên biến thể XE không đáng lo ngại quá.
Vì vẫn chưa có đặc tính lẫn tránh vaccine.
Còn tại Hàn Quốc, nước này dự kiến sẽ bãi bỏ hoàn toàn các biện pháp.
Giãn cách phòng dịch COVID-19 trong vòng 2 tuần tới.
Nếu làn sóng lây nhiễm do biến thể Omicron.
Tiếp tục xu hướng chững lại và giảm dần.
Thủ tướng Kim Buk yum trong phát biểu.
Tại cuộc họp chính phủ về đối phó.
Với COVID-19 cuối tuần trước đã nhấn mạnh rằng.
Sẽ có một sự thay đổi mạnh mẽ.
Đối với các biện pháp giãn cách xã hội còn lại.
Khi các quy định hết hiệu lực vào ngày 17 tháng 4 tới.
Phát biểu với báo giới, Bộ trưởng Y tế và Phúc lợi Hàn Quốc.
Won Deok-joo cũng cho biết sẽ có một sự điều chỉnh tổng thể.
Đối với các biện pháp giãn cách xã hội.
Nếu các chỉ số tiếp tục cải thiện trong 2 tuần tiếp theo.
Theo ông Won, trừ quy định về bắt buộc đeo khẩu trang.
Tất cả các hạn chế liên quan đến phòng dịch covid mười chín.
Bao gồm lệnh giới hạn về thời gian hoạt động.
Và các giới hạn về tụ tập sẽ được dỡ bỏ.
Bắt đầu từ ngày 4 tháng 4, chính phủ Hàn Quốc.
Tiếp tục nới lỏng giới hạn tụ tập riêng tư.
Cho phép tối đa đến 10 người thay vì 8 người.
Và kéo dài thời gian kinh doanh của các cơ sở ăn uống.
Như nhà hàng và quán cà phê đến nửa đêm.
Các quan chức y tế cho biết việc xem xét dỡ bỏ.
Hoàn toàn các biện pháp giãn cách phòng dịch.
Căn cứ trên tỷ lệ bao phủ tiêm chủng.
Đối với các nhóm đối tượng, tỷ lệ ca bệnh nặng.
Và tỷ lệ tử vong được kiểm soát ổn định.
Hàn Quốc cũng đảm bảo đủ thuốc điều trị kháng viêm.
Và điều trị khẩn cấp cho các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Chính phủ Hàn Quốc đã nỗ lực khôi phục cuộc sống bình thường.
Vào tháng 11 năm 2021 với chủ trương sống chung với Covid-19.
Song kế hoạch này buộc phải hoãn lại do làn sóng lây nhiễm.
Và số ca bệnh nặng gia tăng mạnh.
Sau khi nới lỏng các biện pháp phòng dịch.
Tiếp tục bản tin sẽ là những tin tức về tình hình mưa lũ tại miền Trung.
Thưa quý vị, ngày 4 tháng 4,
Ủy ban nhân dân xã Phong Trương, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra sự việc một phụ nữ chết đuối thương tâm.
Do rơi xuống dòng nước lũ.
Nạn nhân là chị Lê Thị P, sinh năm 1986.
Trú tại xóm Đồng, thôn Nhất Phong, xã Phong Trương.
Gia đình của nạn nhân hoàn cảnh khó khăn, mẹ già thì bệnh tật.
Hai con còn quá nhỏ, trong đó đứa con út mới chỉ 2 tháng tuổi.
Trước đó khoảng 8 giờ 30 sáng cùng ngày.
Chị Bờ được em dâu là chị Nguyễn Thị L.
Chở xe máy men theo đường d hói tôm, xã Phong Chương để đi chợ Điền Lộc.
Khi qua đoạn đê thuộc thôn Nhất Phong, xã Phong Chương.
Do nước lũ ngập sâu chảy mạnh và gió to.
Nên chị Bờ cùng chị L bị ngã xuống nước lũ.
Phát hiện sự việc, người dân đang thả lưới gần đó đã cứu được chị L.
Còn chị Bờ bị mất tích.
Đến 11 h 30 phút hôm nay, lực lượng chức năng và người dân đã tìm thấy.
Thi thể chị P.
Trong dòng nước lũ và giao cho gia đình lo hậu sự.
Được biết, gia cảnh gia đình chị Bờ rất khó khăn, thuộc hộ nghèo.
Căn nhà cấp 4 lụp sụp chẳng có gì đáng giá.
Do bản thân bị bệnh nên sức khỏe của chị P ốm yếu.
Không làm được việc nặng nhọc.
Thu nhập chính của gia đình đến từ nghề đan lưới làm nông.
Cách đây 2 tháng, cha của chị Bờ đột ngột qua đời.
Còn mẹ đang phải nhập viện phẫu thuật đặt máy trợ tim.
Giờ đây chị Bờ đột ngột qua đời để lại hai đứa con nhỏ.
Trong đó có con đầu đang học lớp 7 tại trường trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương.
Con trai út mới được 2 tháng tuổi.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đợt mưa lũ trái mùa từ ngày 31 tháng 3 đến nay đã làm 34 căn nhà ở tỉnh này.
Bị tốc mái do lốc xoáy, 5 người bị thương vong.
Mưa lũ dị thường những ngày qua đã khiến người dân các tỉnh miền Trung bị thiệt hại nặng nề.
Hàng loạt tàu thuyền đánh bắt cá của ngư dân ven biển bị nhấn chìm.
Và hàng chục nghìn hecta lúa, hoa màu đã bị ngã đổ ngập úng.
Sáng ngày 4 tháng 4, Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Bình Định đã phát cảnh báo.
Cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn, lốc xét cấp 1 trên địa bàn tỉnh này.
Theo đó, do ảnh hưởng đới gió đông của rì áp cao cận nhiệt đới lấn về phía tây.
Kết hợp với rìa Tây Nam lưỡi áp cao lạnh lục địa nên từ hôm nay ngày 4 tháng 4 đến ngày 6 tháng 4.
Khu vực tỉnh Bình Định có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Tại vùng biển ngoài khơi khu vực Bình Định bao gồm xã đảo Nhân Châu.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, 8, biển động, sóng biển cao từ 2,5 đến 4,5 mét.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do gió mạnh trên biển cấp 2.
Theo ghi nhận vào sáng cùng ngày, nhiều khu vực tại tỉnh Bình Định.
Tiếp tục có mưa vừa đến mưa to kèm gió lớn.
Tại nhiều địa phương ở tỉnh này, hàng ngàn nông dân cùng các lực lượng chức năng.
Hối hả gặt lúa vụ đông xuân để tránh bị ngã đổ gây thiệt hại thêm.
Cùng ngày tại xã Nhân Lý, thành phố Quy Nhơn do sóng to gió lớn.
Nên các lực lượng chức năng phải tạm dừng công tác trục vớt các phương tiện.
Của ngư dân bị chìm đắm trong đợt mưa gió bất thường vừa qua.
Ông Nguyễn Tuấn Thanh, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định cho biết.
Để chủ động ứng phó với mưa, lũ và gió mạnh, sóng lớn trên biển.
Lãnh đạo tỉnh này đã chỉ đạo các lực lượng vũ trang trong tỉnh sẵn sàng lực lượng.
Phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có lệnh.
Đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã và thành phố Quy Nhơn.
Huy động các lực lượng vũ trang đứng chân trên địa bàn.
Khẩn trương giúp đỡ nhân dân thu hoạch vụ lúa đông xuân.
Đặc biệt là các diện tích lúa bị ngã đổ.
Đối với diện tích lúa trổ bị đổ ngã, hướng dẫn nhân dân dựng lúa lên buộc thành chùm.
Để tránh hạt lúa nảy mầm bên trong.
Trước tình hình mưa lũ kéo dài ở Thừa Thiên Huế, đoàn công tác do ông Trần Quang Hoài.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai.
vừa đi kiểm tra tình hình thiệt hại do mưa lũ trái mùa gây ra và chỉ đạo phương án khắc phục hậu quả.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Hoàng Hải Minh cho biết.
Đây là đợt mưa có lượng và cường độ lớn, lũ trái mùa, mưa to ở vùng núi kết hợp với vùng đồng bằng.
Đã gây ra đợt lũ trên diện rộng trên sông Ô Lâu, sông Bồ, sông Hương, sông Nông, sông Chùi, Bù Lu.
Mặt khác, hệ thống đê nội đồng ven sông Bồ, sông Hương và các sông khác có cao trình bờ rất thấp.
Từ cộng 0,3 chi 1 m.
Nhiều đoạn đê đã đầu tư quá lâu xuống cấp nên khi mực nước dòng chảy.
Trên sông lớn đã tràn qua mặt đê.
Qua kiểm tra, Phó trưởng ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai Trần Quang Hoài.
Đề nghị tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo các địa phương thực hiện tốt công tác khắc phục.
Hậu quả do mưa lũ trái mùa gây ra, nhất là các diện tích lúa còn lại của người dân.
Tiến hành cắt điện ở những nơi còn bị ngập sâu và có cảnh báo.
Để tránh các tai nạn đáng tiếc xảy ra với người dân trong vùng ngập nước.
Với những thiệt hại do thiên tai gây ra trong đợt này.
Tỉnh cần sớm có báo cáo cụ thể gửi cơ quan trung ương xem xét hỗ trợ khắc phục.
Bên cạnh đó, Phó trưởng ban Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Lưu ý địa phương có nhiều nghiên cứu để có giải pháp chuyển đổi mùa vụ.
Phù hợp đối với một số vùng thấp trũng trên địa bàn trước hiện tượng thời tiết bất thường.
Ngày càng diễn ra bình thường như hiện nay.
Ông Hoài nhấn mạnh rằng, thời gian gần đây các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Ngày càng diễn biến phức tạp, bất thường, gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến đời sống và sản xuất của người dân.
Trong bối cảnh đó, địa phương cần chủ động ứng phó là giải pháp đặc biệt quan trọng.
Để giảm thiểu rủi ro và thiệt hại do thiên tai gây ra.
Lưu ý địa phương cần đẩy nhanh tiến độ sửa chữa hư hỏng sự cố công trình.
Phòng chống thiên tai, nhất là các công trình trọng điểm đê, hồ đập sung yếu.
Có nguy cơ xảy ra sự cố trong mùa lũ, di dời dân cư khẩn cấp khỏi vùng thiên tai, v v.
Đặc biệt chú trọng xây dựng và nâng cao hiệu quả của lực lượng xung kích phòng chống thiên tai.
Ở cấp xã, tuyên truyền nâng cao nhận thức, hướng dẫn kỹ năng ứng phó với các loại hình thiên tai.
Cho người dân.
Theo thống kê sơ bộ của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đến thời điểm này, địa phương có một người tử vong, 5 người bị thương, hơn 35 nhà tốc mái.
Khoảng 20.090 hectare lúa bị ngập úng, trong đó 12.502 hectare ngập nặng.
Hectare rau màu, cây ăn quả cũng bị ngập v v.
Nhiều vùng trũng ngập sâu hơn nửa mét, sạt lở một số nơi, giao thông chia cắt.
Dự báo mưa lớn vẫn còn tiếp diễn ở Thừa Thiên Huế trong những ngày tới.
Thủy điện Hương Điền vẫn đang vận hành điều tiết nước.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, mưa lớn trong những ngày qua đã gây thiệt hại hết sức nặng nề cho bà con nông dân.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Đợt mưa lũ dị thường đã khiến một người chết do bị nước lũ cuốn trôi, 160 nhà bị ngập.
Về nông nghiệp có 2.963 hectare lúa bị thiệt hại hoàn toàn, 1.585 hectare bị thiệt hại từ 50.
Hectare bị thiệt hại từ 30 đến 50%, hơn 8.400 hectare bị ngập nước, lúc đang trổ bông nên khả năng hư hại rất cao.
Hectare hoa màu bị thiệt hại hoàn toàn.
Hectare bị thiệt hại từ 50 đến 70%, 71 hectare bị thiệt hại từ 30 đến 50%, hơn 4.500 hectare bị ngập nước, ngã đổ.
Khoảng 160.000 cây cảnh bị thiệt hại, trong đó 40.000 cây bị thiệt hại hoàn toàn, 110 hectare ao nuôi tôm bị thiệt hại.
Ba nhà bè nuôi cá cố định trên sông Thu Bồn bị đứt neo trôi xuống biển.
Đợt mưa lũ cũng làm vỡ đập ngăn mặn trên sông Vĩnh Điện, sạt lở 50 m bờ sông Vĩnh Điện.
Lở 120 mét đường giao thông địa phương, một cầu bị hư hỏng, v v.
Ông Trương Xuân Tý, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kiêm Chánh văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Nhìn nhận đợt mưa lũ vừa qua là hiện tượng thời tiết quá bất thường.
Theo ông Tý, thông thường vào thời điểm tháng 3, tháng 4 thời tiết chuẩn bị chuyển sang mùa hạ và rất ít khi xảy ra mưa lớn.
Tuy vậy, hiện tượng thời tiết tương tự như lần này cũng đã từng xảy ra vào năm hai nghìn.
Theo đó, vào thời điểm cuối tháng 3 năm 2015, từng xảy ra trận mưa lũ lớn khiến nhiều diện tích lúa nông sản của người dân bị thiệt hại nặng.
Ông Tý cho biết, trước hiện tượng thời tiết kỳ dị này.
Tại buổi họp với Phó Thủ tướng Lê Văn Thành, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống thiên tai hôm 1 tháng 4.
Ông Hồ Quang Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã nêu ý kiến đề nghị cơ quan khí tượng nghiên cứu chu kỳ lặp lại.
Tần suất diễn ra như thế nào để có biện pháp phòng tránh.

Thường xuyên theo dõi những video mới nhất của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.